Thưa quý vị, theo thống kê tính đến ngày 20 tháng 8, tổng giá trị tồn kho bất động sản còn khoảng 60.299 tỷ đồng.
Là giảm 3.444 tỷ đồng so với tháng liền kề trước đó.
Trong đó thì tồn kho căn hộ chung cư là 11.693 căn, tương đương là 17.972 tỷ đồng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, tính đến ngày 20 tháng 8, tổng số tồn kho vào khoảng 7.768 tỷ đồng.
So với tháng 12 năm 2013, giảm 5.202 tỷ đồng, tương đương 40,4%.
Trong đó, tồn kho căn hộ trung cư là 791 căn, tương đương 884 tỷ đồng, tồn kho nhà thấp tầng 2.343 căn, tương đương 6.884 tỷ đồng.
Tính đến ngày 20 tháng 8, tổng giá trị tồn kho tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 11.658 tỷ đồng, so với tháng 12 năm 2013 giảm 5.811 tỷ đồng, tương đương 33.
Và so với thời điểm tính đến ngày 20 tháng 7 giảm 337 tỷ đồng.
Trong đó tồn kho chung cư là 4.941 căn, tương đương 8.411 tỷ đồng. Tồn kho nhà thấp tầng là 574 căn, tương đương 1.607 tỷ đồng.
Tồn kho đất nền nhà ở là 264.629 m hai.
Tương đương 1.203 tỷ đồng. Tồn kho đất nền thương mại 34.318 m2, tương đương 437 tỷ đồng.